Đội biên phòng tỉnh Lào Cai cho biết đã hoàn chỉnh hồ sơ và ra quyết định khởi tố vụ án liên quan.
Đến đối tượng mua bán người qua biên giới. Khoảng 15 giờ ngày 23 tháng 8, từ tin báo của
Quần chúng nhân dân về việc có một số đối tượng đang có ý định vượt biên giới xuất cảnh trái phép.
Sang Trung Quốc. Lực lượng biên phòng Bát Sát tổ chức mật phục bắt giữ ba đối tượng gồm hai nam và.
Nữ đang tìm cách để vượt sông biên giới sang Trung Quốc. Tại đồn biên phòng, hai đối tượng nam.
Khai nhận là Tháo Xeo Dín và Cư Xeo Say đều là dân tộc Mông trú tại huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Dín đã giả vờ yêu một người phụ nữ tại xã Mường Tòng, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, rồi rủ Cư Xeo.
Say bán người này sang Trung Quốc, nếu bán chót lọt sẽ chia cho Say 4 đến 5 triệu đồng. Chỉ đến khi bị.
Lực lượng bộ đội biên phòng bắt giữ, nạn nhân mới biết rằng đang bị người yêu của mình lừa bán sang Trung Quốc.
Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đang hoàn tất các thủ tục để truy tố đối tượng là Lương Văn Trường.
Trú tại thôn Bản Danh, xã Xuất Lễ, huyện Cao Lộc về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Đáng lên án.
Trường đã nhiều lần lợi dụng trẻ vị thành niên để bán ma túy cho mình.
Trước đó vào hồi 16 h ngày 23 tháng 8 tại thôn Bản Ranh, xã Xuất Lễ, huyện Cao Lộc, lực lượng công an đã bắt quả.
Tang một trẻ vị thành niên có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 20 gói ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ khai nhận số ma túy trên là do Lương Văn Trường giao cho đi bán.
Lệnh bắt khám xét khẩn cấp đối tượng Trường đã được thi hành. Tại cơ quan điều tra, Trường khai nhận.
Dụ dỗ cho trẻ vị thành niên sử dụng ma túy, sau đó đưa ma túy cho trẻ đi bán.
Khi trẻ bán được thì về trả công bằng cách cho ma túy để sử dụng.
Công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long vừa tiêu hủy hơn 500 cây cần sa được phát hiện trên địa bàn.
Xã Tuân Quế Trung, huyện Vũng Liêm.
Trước đó, từ tin báo của người dân.
Lực lượng công an huyện Vũng Liêm đã đến kiểm tra và phát hiện trên khu đất vườn của ông Tô Văn Phú.
Tại ấp Rạch Đôi, xã Tân Quế Trung, huyện Vũng Liêm, đang trồng 431 cây cần sa với trọng lượng là 218 kg.
Cùng ngày, lực lượng công an địa phương cũng phát hiện và thu giữ thêm 100 cây cần sa với trọng lượng là 75 kg.
Kg trên phần đất vườn của bà Phan Thị Phượng tại ấp Quang Hiệp, xã Tân Quế Trung, huyện Vũng Liêm.
Công an huyện Vũng Liêm đã tiến hành nhổ bỏ, tiêu hủy số cần sa trên.
Đồng thời ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với ông Tô Văn Phú và bà Phan Thị Phượng với tổng số tiền là 7 triệu đồng.
Một cơ sở sản xuất măng khô không có giấy phép hoạt động tại xã Đông Sơn, huyện Đô Lương đã bị công an huyện Đô Lương.
Và phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Nghệ An phát hiện thu giữ một lượng lớn măng khô tẩm chất lưu huỳnh.
Qua kiểm tra tại cơ sở chế biến măng khô của anh Thái Bá Hào ở huyện Đô Lương.
Lực lượng công an phát hiện 2,6 tấn măng khô và 3 kg bột lưu huỳnh, đồng thời có hai lò sấy chứa đầy măng.
Phía dưới lò sấy có 7 bát bột lưu huỳnh dùng làm phụ gia trong quá trình sấy măng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở đã không xuất trình được bất kỳ giấy tờ nào cho việc hoạt động của cơ sở kinh doanh.
Cơ sở đã hoạt động 2 năm nay, cơ quan chức năng đã tiến hành lập biên bản vi phạm và thu giữ tang vật.
Thưa quý vị, thực phẩm bẩn, thực phẩm không đảm bảo vệ sinh luôn là vấn đề nóng thu hút đông đảo dư luận quan tâm.
Thực tế thời gian qua, lực lượng công an phối hợp với các ngành chức năng đã vào cuộc quyết liệt.
Qua đó kiểm tra, phát hiện và xử lý nhiều trường hợp vi phạm. Ghi nhận của phóng viên truyền hình ANTV tại Phú Yên.
Cơ sở sản xuất dưa cải của bà Tiêu Thị Mai ở xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Dù khẳng định không sử dụng hóa chất.
Trong khi chế biến sản xuất, nhưng với hàm lượng chất vàng ô tìm thấy được trong 100 kg dưa cải.
Chủ cơ sở này đã bị xử lý hành chính, phạt tiền 20 triệu đồng.
Tình trạng sử dụng chất phụ gia, chất hỗ trợ chế biến, sản xuất thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Quy trình sản xuất cũng như chế biến không đảm bảo các điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thời gian qua đã ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Còn số 26 người nhập viện vì ngộ độc thực phẩm liên quan đến bánh mì Thuận Phát.
Ở phường 1 thành phố Tuy Hòa mới đây là một ví dụ.
Mặc dù lực lượng chức năng đã vào cuộc một cách quyết liệt.
Nhưng công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật trên lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Dường như vẫn là một bài toán nan giải. Các cơ sở sản xuất kinh doanh bởi vì cái lợi nhuận, vì lợi nhuận mà người ta coi như không có nghĩ vấn đề cái sức khỏe đối với con người. Việc đó ăn đến đó nó gây ra cái bệnh đau nó ra sao, sức khỏe nó ra sao như nào thì người ta không nghĩ chuyện đó, mà ta nghĩ về cái lợi nhuận. Cái thứ hai nữa là ta nghĩ về.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Phú Yên.
Đã kiểm tra phát hiện 10 cơ sở sản xuất, chế biến, kinh doanh vi phạm về an toàn thực phẩm.
Đã lập hồ sơ xử lý vi phạm hành chính 9 chủ cơ sở với số tiền gần 30 triệu đồng.
Bên cạnh đó, lực lượng công an còn tham gia phối hợp với các đoàn kiểm tra liên.
của tp tuy hòa
Của tỉnh tiến hành kiểm tra 36 cơ sở sản xuất, chế biến, kinh doanh thực phẩm.
Qua đó phát hiện xử lý 7 cơ sở vi phạm, phạt tiền hơn 24 triệu đồng. Chúng tôi đã tham mưu cho Ủy ban tỉnh đã chỉ đạo cho tất cả các ngành, trong đó.

cảnh sát phòng cháy trợ cháy công an tỉnh bến tre đã dùng hai xe trợ cháy cùng hai mươi cán bộ chiến sĩ dập hoàn toàn lửa sau một giờ trợ cháy không để cháy lan sang các nhà lân cận nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra
Bà Nguyễn Thị Đèo, chú ấp 3, xã An Phước, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre đã xảy.
Ra hỏa hoạn. Khi xảy ra cháy, bà Đèo và hai cháu nội, cả ba đã kịp thoát ra ngoài và hô hoán mọi người xung quanh đến dập lửa. Tuy nhiên, ngọn lửa đã bùng phát mạnh vượt quá khả năng khống chế nên mọi người đã gọi lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đến hỗ trợ. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bến Tre đã dùng hai xe chữa cháy cùng 20 cán bộ chiến sĩ dập hoàn toàn lửa sau 1 giờ chữa cháy, không để cháy lan sang các nhà lân cận. Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra. Bản tin xin được tiếp tục với những thông tin khác. Thưa quý vị và các bạn, tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang, Công an tỉnh vừa tổ chức thăm hỏi tặng quà cho cán bộ chiến sĩ bị thương trong khi cứu nạn cứu hộ.
Vào đêm ngày 22 tháng 8 tại tổ 8 phường Minh Khai, thành phố Hà Giang đã xảy ra vụ cháy nhà dân. Khi ngọn lửa bốc cao bao trùm toàn bộ ngôi nhà thì vẫn còn một số người đang mắc kẹt trong đám cháy.
Một số cán bộ chiến sĩ đang công tác tại các đơn vị thuộc công an tỉnh đã nhanh chóng tiếp cận tầng 2 của ngôi nhà giải cứu một bà cụ 86 tuổi đang mắc kẹt trong đám cháy.
Sau khi giải cứu được người dân, Thượng úy Nguyễn Xuân Trường đang công tác tại Công an huyện Vị Xuyên và đồng chí Lê Duy Toản đang công tác tại phòng cảnh sát giao thông đã bị ngất do hít phải khói độc và bị mất máu nhiều do các mảnh kính vỡ.
Tại bệnh viện, các anh đã được cấp cứu kịp thời và dần hồi phục.
Thưa quý vị và các bạn, cùng với cả nước trong thời gian qua, Công an tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa thiết thực để đẩy mạnh công tác tuyên truyền về chủ.
Quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc, góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm, nghĩa vụ của các tầng lớp nhân dân trong việc bảo vệ chủ quyền biển đảo quốc gia.
Buổi tuyên truyền về chủ quyền biển đảo do Phòng Bảo vệ Chính trị Công an Thái Nguyên tổ chức tại Trường Cao đẳng Kinh tế Tài chính Thái Nguyên.
Tại đây, hơn 300 sinh viên đã được tuyên truyền, phổ biến về bản đồ Việt Nam, tình hình diễn biến tại Biển Đông.
Tài liệu về chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước về các vấn đề trên Biển Đông, an ninh biên giới, biển đảo của Việt Nam.
Được tham dự buổi tuyên truyền biển đảo Việt Nam ngày hôm nay, em thấy đây là hoạt động rất có ý nghĩa, giúp chúng em hiểu biết thêm về chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Là một người công dân Việt Nam, là một người sinh viên, em sau này em sẽ cố gắng tu dưỡng và rèn luyện bản thân tốt hơn để sau này là một người có ích cho đất nước Việt Nam.
Và sẽ là đứng lên bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Từ đầu năm 2016 đến nay, Công an tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức 4 buổi tuyên truyền về chủ quyền biển đảo Việt Nam trên địa bàn.
Tập trung vào các đối tượng là học sinh, sinh viên, hội cựu chiến binh, v.v.
Trong đó có một bộ phận người nước ngoài đang sinh sống, làm việc và học tập tại tỉnh Thái Nguyên.
Nhằm tranh thủ sự đồng tình ủng hộ của bạn bè quốc tế trong việc bảo vệ độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ quốc gia.
Tại các buổi tuyên truyền, nhiều tư liệu, bản đồ, hình ảnh.
Về Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý đã được trưng bày giới thiệu đến đông đảo tầng lớp nhân dân.
Thông qua cái việc tuyên truyền này, các đồng chí đã cho người dân và bản thân chúng tôi tiếp tục được hiểu sâu hơn nữa về lịch sử.
Hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa và đặc biệt là những tư liệu của nước ngoài công nhận về chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Và thông qua đó thì chúng tôi thấy là cái trách nhiệm của mình trong cái việc là đóng góp xây dựng.
Bảo vệ Tổ quốc.
Trong thời gian tới thì Công an tỉnh Thái Nguyên và trực tiếp là phòng bảo vệ chính trị sẽ tiếp tục tăng cường.
Và đẩy mạnh những hoạt động tuyên truyền chủ quyền biển đảo.
Trong đó là sẽ phối hợp chặt chẽ với lại các cơ quan, đơn vị trường học, doanh nghiệp để tiến hành tuyên truyền.
Với nội dung phong phú, đa dạng, sáng tạo và tập trung vào cái đối tượng là học sinh, sinh viên và người nước ngoài trên địa bàn.
Tỉnh nhằm nâng cao nhận thức của họ về chủ quyền biển đảo Việt Nam.
Hoạt động tuyên truyền đã góp phần nâng cao tinh thần, ý thức trách nhiệm của mọi tầng lớp nhân dân.
Trong việc bảo vệ và khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Thông qua các tư liệu lịch sử, nêu cao cảnh giác nhằm kịp thời phát hiện, ngăn chặn những luận điệu xuyên tạc.
Chống phá Đảng, nhà nước, đồng thời phản bác yêu sách đường lưỡi bò của Trung Quốc ở Biển Đông.
Khẳng định chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Sau thành công của chương trình tại Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an, vào chiều ngày hôm qua.
Chương trình Mang âm nhạc đến bệnh viện đã tiếp tục hành trình đến với Bệnh viện 198 Bộ Công an.
Đây cũng là chương trình đặc biệt chào mừng kỷ niệm 71 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Chương trình mang âm nhạc đến bệnh viện 198 đã mang những phần quà tặng đặc biệt.
Do các nghệ sĩ trực tiếp tới phòng bệnh hát tặng những bệnh nhân nặng không có điều kiện xuống hội trường tham dự chương trình.
Cùng với đó là 10 phần quà dành cho 10 bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện 198.
Với ý nghĩa chia sẻ giúp các bệnh nhân vượt qua những khó khăn của bệnh tật.
Sức mạnh của âm nhạc đã làm vơi đi những lo âu mệt mỏi, đem lại cho những bệnh nhân niềm vui, niềm tin vào cuộc sống.
Đó cũng là món quà ý nghĩa dành tặng cho những người lính áo trắng, các bác sĩ, chiến sĩ đang ngày đêm hết mình vì bệnh nhân.
Và đây là những thông điệp rất ý nghĩa mà chương trình Mang âm nhạc đến bệnh viện luôn hướng tới trong 160 chương trình đã đi qua.
Ngày hôm qua, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức trao tặng 1.000 suất quà cho cán bộ nhân dân có hoàn cảnh khó khăn.
Chịu thiệt hại do sự cố môi trường biển trên địa bàn tỉnh.
Xuất quà được gửi tới bà con nhân dân 9 phường xã thuộc các huyện Kỳ Anh, thị xã Kỳ Anh, huyện Cẩm Xuyên, huyện Thạch Hà và huyện Lộc Hà với tổng giá trị 300 triệu đồng.
Đây là số tiền được quyên góp từ lương của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh, thể hiện nghĩa cử cao đẹp, tinh thần tương thân tương ái của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hà Tĩnh, nhằm chia sẻ và mong muốn bà con sớm vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống, yên tâm ra khơi bám biển, tiếp tục sát cánh cùng với chính quyền các cấp các ngành chức năng làm tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, góp phần tích cực vào sự nghiệp xây dựng và phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Thất nghiệp trong giới trẻ tăng cao luôn là một bài toán khó tìm được lời giải. Việt Nam không nằm ngoài vòng xoáy khốc liệt này, nhưng điều đáng nói là tỷ lệ thất nghiệp của thanh niên Việt Nam lứa tuổi từ 15 đến 29 chiếm tới 2/3 tổng số người thất nghiệp, buộc chúng ta phải suy nghĩ về vấn đề này khi chúng ta không tận dụng được lực lượng lao động trẻ.
Tốt nghiệp Đại học Điện lực ra trường, nhưng bạn Trần Thị Nhâm đã nộp hồ sơ xin việc tại rất nhiều doanh nghiệp.
Nhưng vẫn chưa có nơi nào.

Năm đèn sách, thất nghiệp và nguy cơ phải làm những công việc yêu cầu trình độ thấp hơn, trái chuyên ngành được học là nỗi ám ảnh đối với rất nhiều sinh viên mới ra trường như Nhâm.
Tuy nhiên thì sau kết thúc đợt 1 đã có nhiều ý kiến về việc cần phải có một phương thức thi và tuyển sinh cho năm 2017 sao cho vừa đảm bảo quyền tự chủ của các trường đại học như luật giáo dục đã nêu và vừa phù hợp thuận lợi cho thí sinh. Mùa tuyển sinh năm 2016 đang diễn ra với quy chế tuyển sinh theo hình thức dựa vào kết quả.
Thi chung quốc gia do Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chủ trì. Tuy vậy, đã có.
Nhiều ý kiến gửi tới Bộ trưởng Bộ Giáo dục.
Và Đào tạo với mong muốn các trường đại học.
Cao đẳng sẽ được tự chủ trong tuyển sinh.
Theo đúng luật giáo dục đại học đã ban hành.
Với cái tuyển sinh.
Đại học, cao đẳng đại học.
Chính quy thì nên giao cho các trường.
Có cái phương án tuyển sinh báo cáo.
Bộ Giáo dục Đào tạo tuyển sinh theo năng lực.
Tuyển sinh vào học bạ rồi tuyển sinh vào.
Các cái tiêu chí khác tự xét tuyển.
Thì lấy là nên giao cho các trường tự chủ.
Tuy nhiên, ông Lâm và đại diện.
Các trường đại học cũng lo ngại.
Việc các trường tự tổ chức thi tuyển như trước.
Kỳ thi chung quốc gia sẽ dẫn đến.
Tình trạng lò luyện thi tràn lan mà.
Xã hội từng lên án.
Các trường mà tuyển sinh riêng độc lập.
Và thông qua các kỳ thi kiểm tra.
Thì chúng tôi cũng thấy là.
Cũng có nhiều vấn đề.
Sẽ dẫn đến tình trạng.
Có thể dẫn đến giống như trước.
Cái thời điểm chúng ta tuyển sinh ba chung.
Lại sinh ra chuyện là.
Các cái ôn thi.
Luyện thi vân vân thì nó sẽ.
Rất là phức tạp.
Một số trường, trong đó có Đại học Công nghiệp Hà Nội.
Thì cho rằng các trường nên thực hiện.
Theo kỳ thi đánh giá năng lực mà.
Đại học Quốc gia đã thực hiện để áp dụng.
Xét tuyển cho tất cả các trường.
Phương án tuyển sinh từ.
Về sau thì đúng luật.
Thì các trường có quyền tự chủ trong tuyển sinh.
Tuy nhiên thì trường chúng tôi.
Cũng đang nghiên cứu thôi theo hướng là.
Đề xuất với bộ thì sẽ.
Có một cái cơ quan đứng ra.
Tổ chức các kỳ thi đánh giá năng lực.
Chung cho cả quốc gia.
Như cái mô hình Đại học Quốc gia Hà Nội đang làm.
Sau đấy các trường có thể.
Xét tuyển dựa trên kết quả chung đấy.
Thì sẽ rất thuận lợi cho.
Cả phía thí sinh và cả phía các trường.
Một quan điểm khác của các trường thuộc nhóm ngành y dược.
Thì việc tự chủ là hướng đi tất yếu.
Mà các trường đại học cần phải thực hiện.
Các trường đại học phải tự chủ tuyển sinh.
Để có trách nhiệm với bản thân và xã hội.
Nếu không thực hiện được điều đó sẽ.
Ảnh hưởng đến sự phát triển của các trường đại học.
Tuy nhiên, tự chủ ở đây.
Không có nghĩa là trường nào sẽ tuyển sinh.
Theo trường đó. Đối với những trường.
Có tính chất đặc thù như trường Y.
Hay khối kỹ thuật thì nên tổ chức kỳ thi.
Cho cả hệ thống nhóm trường đó.
Ngay kể cả những nước rất phát triển.
Ta đã làm đào tạo đại học trong mấy trăm năm vừa qua.
Thì những cái nhóm trường.
Lần đầu tiên sau nhiều năm, 18 trường quân đội.
Thuộc Bộ Quốc phòng cũng thiếu chỉ tiêu.
Phải xét tuyển bổ sung tới 1.165 thí sinh.
Với thông báo tuyển bổ sung này.
Nhiều thí sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Liền nảy sinh ý định chuyển hướng.
Muốn rút hồ sơ để nộp vào các ngành thuộc khối quân sự.
Điều này dẫn đến tình trạng hàng loạt thí sinh.
Dù đã trúng tuyển vào các trường đại học top đầu.
Như là Bách khoa Hà Nội, Ngoại thương, Kinh tế Quốc dân.
Vẫn muốn rút hồ sơ.
Ông Trần Văn Nghĩa cho biết.
Bộ Giáo dục và Đào tạo hay bất cứ trường đại học nào.
Cũng không thể thay đổi danh sách.
Học sinh trúng tuyển nguyện vọng 1 đã nộp hồ sơ.
Hệ thống tự động của phần mềm xét tuyển này.
Đã chốt danh sách nên không thể thực hiện.
Bất cứ thao tác gì để thay đổi.
Khi thí sinh muốn rút hồ sơ ra để nộp vào trường khác.
Điều này là đúng theo quy định.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trao đổi với báo chí xung quanh thông tin.
Về kết quả kiểm nghiệm một số mẫu hải sản.
Bốn tỉnh miền Trung.
Vào ngày 25 tháng 8, ông Nguyễn Thanh Phong.
Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế.
Cho rằng là dù nước biển ở miền Trung.
Đã được công bố đạt quy chuẩn.
Nhưng chưa chắc thủy hải sản đã an toàn.
Thông tin được đăng tải trên báo.
Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh số ra ngày hôm nay.
Trước câu hỏi của phóng viên liên quan đến việc.
Dư luận đặt vấn đề về sự bất nhất.
Trong thông tin các mẫu cá nhiễm cyanur.
Mẫu nhiễm phenol.
Ông Nguyễn Thanh Phong cho biết.
Có những mẫu lúc này phenol giảm đi nhiều.
Hoặc không xuất hiện, nhưng sau này có thể lại có.
Nước biển đạt quy chuẩn để tắm.
Nhưng chưa chắc thủy hải sản đã an toàn.
Về nguyên tắc đã là vùng biển có sự cố.
Mà khi sự cố chưa được khắc phục triệt để.
Thì thủy hải sản ở vùng đó không nên sử dụng.
Điều này giống như một cơ sở.
Không đủ điều kiện về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Quan điểm của Bộ Y tế là thực hiện.
Nghiêm túc chỉ đạo của Thủ tướng.
Theo đó, Thủ tướng đã chỉ đạo sức khỏe của người dân.
Là ưu tiên số 1. Do vậy, Bộ Y tế.
Vẫn tiếp tục lấy rất nhiều mẫu để kiểm nghiệm.
Tuy nhiên, để trả lời đầy đủ.
Bao giờ ăn được thì phải có được đánh giá toàn diện.
Cục trưởng Cục An toàn thực phẩm.
Cũng cho rằng khi các mẫu thủy hải sản.
Cho kết quả kiểm nghiệm nhiễm phenol cyanur.
Thì các cơ quan chức năng cần quan tâm.
Về chất lượng môi trường biển ở khu vực đó.
ông phong cũng đề nghị bộ nông nghiệp phát triển nông thôn
Nên có khuyến cáo cụ thể với người dân.
Rằng vùng biển nào đã được xác định.
Huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Tổ chức lễ tưởng niệm nạn nhân tai nạn giao thông.
Trong không khí trang nghiêm của buổi lễ.
Đại đức Thích Tuệ Viên, trụ trì chùa Tiên Tường.
Đã kêu gọi các Phật tử cùng nhất tâm.
Cầu nguyện cho các nạn nhân tai nạn giao thông.
Để vong linh của họ được siêu thoát.
Và cũng là để xoa dịu nỗi đau của những người ở lại.
Tại buổi lễ, các đại biểu và Phật tử.
Đã được xem phim tài liệu.
Nỗi đau không của riêng ai.
Phản ánh về thực trạng tai nạn giao thông hiện nay.
Được nghe bài văn tưởng niệm của các nạn nhân tai nạn giao thông.
Của ban tổ chức.
Và cùng với người thân của nạn nhân.
Tụng kinh cầu nguyện cho các nạn nhân xấu số.
Đã vĩnh viễn ra đi vì tai nạn giao thông.
Trước tình trạng quốc lộ 32C.
Đường đi từ Hà Nội lên Yên Bái.
Thuộc địa bàn xã Minh Quân.
Huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái bị sạt lún nghiêm trọng.
Ngành giao thông vận tải đang khẩn trương xử lý.
Để xóa bỏ vết nứt lớn và sâu.
Trên quốc lộ 32C qua Yên Bái.
Vào chiều ngày hôm qua, sự cố sụt lún.
Nứt đường tạo vết nứt rộng và sâu.
Tuyến quốc lộ 32C đoạn qua xã Minh Quân, huyện Trấn Yên.
Đang được lực lượng chức năng tập trung xử lý.
Và sửa chữa. Dự kiến là đến ngày hôm nay.
Sẽ hoàn thành công tác khắc phục.
Giao thông trở lại bình thường.
Nguyên nhân ban đầu dẫn đến sự việc này là do người dân.
Đào ao cùng với việc nền đất.
Tại khu vực này yếu. Trước đó như.
Truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Một đoạn đường trên quốc lộ 32C theo hướng.
Phú Thọ Yên Bái chạy dọc bờ sông Hồng.
Thuộc địa phận huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Bị sụt ta luy âm với vết lún.
Dài 32 m, rộng 2 m.
Sâu 1,5 mét, làm mất đi.
1/3 nền đường.
Thưa quý vị và các bạn, cơn bão số 3 vừa đi qua.
Đã để lại nhiều ảnh hưởng nghiêm trọng.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái, đặc biệt là sự.
Thay đổi về mực nước cũng như luồng lạch.
Chạy tàu khiến cho quá trình vận chuyển.
Hàng hóa cũng như là việc đi lại của người dân.
Luôn tiềm ẩn những nguy cơ về tai nạn giao thông.
Chính vì vậy trong thời gian này các lực lượng.
Chức năng của tỉnh Yên Bái đang tăng cường.
Triển khai nhiều biện pháp để đảm bảo trật tự an toàn.
Giao thông, phấn đấu không để xảy ra tai nạn.
Giao thông đường thủy góp phần giữ vững.
Bình yên sông nước.
Bến cảng Hương Lý, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Mỗi ngày có hàng chục lượt tàu thủy.
Tham gia vận chuyển hàng trăm lượt hành khách.
Và hàng hóa trên hồ Thác Bà.
Từ sau khi cơn bão số 3 đi qua.
Đã dẫn đến sự thay đổi về mức nước.
Cũng như luồng lạch chạy tàu.
Gây nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Bất cứ lúc nào.
Chính vì vậy, công tác đảm bảo trật tự an toàn.
Giao thông đường thủy trên tuyến hồ này.
Được các ngành chức năng trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Quan tâm kiểm tra và nhắc nhở.
Chúng tôi cũng tập trung.
Vào các hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân trực tiếp.
Dẫn đến tai nạn, góp phần.
Tai nạn giao thông trên tuyến.
Đường thủy nội địa trên địa bàn.
Tỉnh Yên Bái. Và trong năm vừa qua.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Không xảy ra một vụ tai nạn.
Cũng như va chạm giao thông nào trên tuyến đường thủy.
Mỗi chuyến tàu chúng tôi chuẩn bị xuất phát.
Thì hành khách xuống tàu thì.
Anh em nhân viên nhà tàu.
Thì nhắc nhở hành khách.
Ngồi đúng chỗ quy định.
Và có phao.
Nếu có áo phao áo thì mặc vào áo.
Không có phao áo, phao tròn.
Tức là dựng bên cạnh.
Mỗi người một chiếc phao.
Hiện toàn tỉnh Yên Bái.
Có trên 200 km đường sông hồ.
Với hơn 700 tàu thuyền.
Xà lan đăng ký hoạt động.
Chính vì vậy luôn tiềm ẩn nguy cơ cao.
Xảy ra tai nạn gây mất trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Trước tình hình đó.
Tỉnh Yên Bái đã chủ động triển khai.
Nhiều biện pháp đồng bộ, tăng cường.
Tuần tra kiểm soát đối với các phương tiện thủy.
Thành lập hàng chục đoàn kiểm tra liên ngành.
Kịp thời phát hiện và xử phạt.
Phương tiện, 40 trường hợp vi phạm.
Đình chỉ hoạt động 23 bến.
Với tổng số tiền xử phạt trên 40 triệu đồng.
Qua đó đã góp phần.
Giữ vững tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn. Trong công tác an toàn thì các anh thanh tra giao thông hoặc là cảnh sát giao thông đường thủy ở đây thì các anh là công tác các anh hoạt động, các anh làm thường xuyên, kiểm tra xem là các cái thủ tục rồi các cái chấp hành mình có tốt không thôi. Cần tăng cường cái công tác kiểm tra, kiểm soát đối với chính quyền địa phương, phải giám sát chặt chẽ hơn nữa đối với các chủ phương tiện mà tham gia hoạt động không có giấy phép. Ngoài ra.
Thì đối với các bến bãi cũng phải rà soát lại để bố trí cho nó hợp.
Lý để cho đảm bảo thuận lợi cho những người tham gia sản xuất, kết hợp với lại công tác tuyên truyền, giáo dục để nâng cao cái ý thức của người tham gia giao thông, nhất là.
Yên Bái xác định đẩy mạnh công tác tuyên truyền và triển khai.
Các giải pháp đồng bộ đảm bảo an toàn giao thông.
Đường thủy là nhiệm vụ trọng tâm.
Trong những tháng tiếp theo.
Cùng với đó là sự vào cuộc tích cực.
Của chính quyền địa phương, các chủ phương tiện.
Và người dân khi tham gia giao thông đường thủy.
Chắc chắn sẽ là biện pháp.
Hiệu nhất để đảm bảo an toàn về tính mạng.
Và tài sản của mỗi người.
Cũng như góp phần giữ vững bình yên sông nước.
Dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay.
Kéo dài 3 ngày, dự kiến lượng người dân.
Đổ về quê đi du lịch tăng cao.
Để phục vụ hành khách tốt nhất, các doanh nghiệp vận tải.
Ở Hà Nội đã lên kế hoạch tăng cường phương tiện.
Nhằm đáp ứng kịp thời khi cần thiết.
Tại bến xe Mỹ Đình, nhằm đáp ứng tối đa.
Nhu cầu đi lại của khách hàng trong dịp nghỉ lễ.
Mùng 2 tháng 9, bến xe sẽ tăng 50 đến 100.
Lượt mỗi ngày để phục vụ hành khách.
Khi có hiện tượng quá tải.
Bến xe nước ngầm đã chuẩn bị.
Vài chục đầu xe tăng cường, trong đó có.
Hai tuyến trọng điểm là Nghệ An và Hà Tĩnh.
Tương tự như bến xe nước ngầm.
Bến xe Giáp Bát cũng đã hoàn tất kế hoạch.
Vận chuyển hành khách trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Bến xe Gia Lâm năm nay có thêm 130.
một trăm ba mươi ba lượt xe chuyển từ bến xe
Lương Yên về nên việc thiếu xe khả năng.
Xảy ra là rất thấp. Tuy nhiên, để chủ động.
Ứng phó, lãnh đạo bến xe đã có kế hoạch.
Tăng cường 30 lượt xe mỗi ngày.
Ngoài việc tăng chuyến, các bến xe cũng yêu cầu.
Các nhà xe cam kết không tăng giá vé, đảm bảo.
An ninh trật tự công cộng, chất lượng phương tiện.
Thiết bị phòng cháy chữa cháy, người lái.
Hàng hóa và hành lý.
Vào ngày hôm qua 25 tháng 8.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết.
Nhằm kéo giảm kẹt xe tại khu vực.
Sân bay Tân Sơn Nhất kể từ ngày 10 tháng 9.
Giao thông trên các tuyến đường Trường Sơn.
Hậu Giang, Thăng Long, Phạm Văn Hai.
Đã được điều chỉnh.
Theo đó, đường Trường Sơn.
Đoạn từ Huỳnh Lan Khanh đến nút giao Trường Sơn.
Cấm các loại xe ô tô tải.
Lưu thông từ 6 giờ đến 22.
Theo hướng từ Huỳnh Lan Khanh đến nút giao Trường Sơn.
Đường Phạm Văn Hai.
Đoạn từ Nguyễn Trọng Tuyển.
Đến đường Hoàng Văn Thụ.
Cấm các loại xe ô tô lưu thông theo hướng.
Từ đường Nguyễn Trọng Tuyển đến đường Hoàng Văn Thụ.
Từ 6 giờ đến 22 giờ.
Lộ trình thay thế.
Đường Nguyễn Trọng Tuyển, Lê Văn Sĩ, Hoàng Văn Thụ.
Đường Thăng Long.
Và đường Hậu Giang, đoạn từ đường.
Cộng Hòa đến đường Trường Sơn.
Sở sẽ cấm các loại xe ô tô lưu thông.
Theo hướng từ đường Cộng Hòa đến đường Trường Sơn.
Đồng thời cấm dừng đỗ xe.
Từ 6 giờ đến 22 giờ.
Theo hướng từ đường Trường Sơn đến đường Cộng Hòa.
Lộ trình thay thế.
Đường Hoàng Văn Thụ, Phan Đình Giót, Trường Sơn, Hậu Giang, Thăng Long.